Trong hai ngày 22 và 23 tháng 11 tại Phú Thọ, Cục Việc làm, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Phối hợp với Tổ chức Lao động Quốc tế ILO đã tổ chức hội nghị tập huấn bộ công cụ hướng nghiệp cho cán bộ.
Của Trung tâm Dịch vụ Việc làm của 63 tỉnh, thành phố trong cả nước.
Bộ tài liệu công cụ hướng nghiệp do Tổ chức Lao động Quốc tế và Viện Khoa học Giáo dục Việt Nam đồng tổ chức.
Bao gồm sách bài tập học sinh và sách hướng dẫn giáo viên, bộ sách tra cứu thông tin nghề nghiệp.
Và bộ đồ dùng dạy học nhằm giúp thanh niên có thể tự đưa ra lựa chọn phù hợp cho tương lai của mình.
Bộ tài liệu công cụ hướng nghiệp đang được áp dụng thí điểm tại các tỉnh Phú Thọ, Quảng Nam và Thừa Thiên Huế.
Sau chương trình tập huấn, mỗi học viên sẽ tiếp tục phổ biến bộ tài liệu để chuẩn hóa đội ngũ cán bộ.
Làm công tác hướng nghiệp trên địa bàn, giúp nâng cao hiệu quả hướng nghiệp.